Thưa quý vị, hiện nay Việt Nam được biết đến.
Là một trong những quốc gia đang trong giai đoạn phát triển.
Với sự phát triển đô thị hóa một cách chóng mặt.
Vì sự phát triển nhanh như vậy đã khiến cho Việt Nam đứng trước nguy cơ ô nhiễm môi trường.
Bầu không khí ngột ngạt với đầy khói bụi là tình trạng thường xuyên xảy ra.
Tại các thành phố lớn của nước ta.
Và trong tình hình đó thì những năm gần đây.
Người dân cũng đã có ý thức bảo vệ môi trường hơn.
Những sản phẩm xanh bắt đầu được nhiều người quan tâm hơn.
Và mọi người cũng có trách nhiệm với môi trường xung quanh nhiều hơn.
Đây là tổ hợp nhà máy sản xuất tre công nghiệp.
Có diện tích hơn 9.000 m hai tại huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Từ nguyên liệu là cây tre, một loại cây khá phổ biến được trồng rất nhiều ở Việt Nam.
Nhà máy này đã sản xuất các sản phẩm đồ gia dụng, nội thất.
và vật liệu công trình từ tre ép có quy mô lớn nhất Đông Nam Á.
Trong khi đó, nhiều thiết bị dây chuyền đều do doanh nghiệp tự chế tạo.
Hiện nay thì thực tế là tất cả các dòng sản phẩm mà chúng tôi đang làm đều có tiềm năng xuất khẩu.
Rất là lớn. Bởi vì là có một cái điểm thuận lợi là.
Xu hướng trên thế giới là các nước phát triển, đặc biệt là các nước phát triển.
Thì đang rất thích và rất ưa chuộng các cái sản phẩm.
Có cái tính thân thiện môi trường cao như là sản phẩm bằng tre, có tính tái tạo.
Chính vì vậy là cái nhu cầu của các cái sản phẩm này ngày càng tăng.
Kể cả đồ gia dụng lẫn sản phẩm công nghiệp.
Đây là mô hình sản xuất ống hút cỏ bàng.
Thay cho ống hút nhựa của một doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Long An.
Doanh nghiệp đã tìm ra được công nghệ xử lý cỏ bàng làm ống hút.
Thay cho các loại ống hút nhựa.
Mỗi ngày công ty sản xuất được khoảng 3.000 ống hút.
Các ống hút cỏ bàng có thể dùng tối đa trong 6 tháng.
Khi phát triển cái sản phẩm cỏ bàng này thì mục đích của tôi là muốn nhân rộng cái mô hình này.
Và xây dựng cái xưởng mình như là một cái mô hình nhỏ, sản xuất vừa đủ.
Để các chị em trong vùng có thể đến học tập và có thể tự sản xuất ở nhà.
Sau đó là có thể.
Cung cấp lại cho 3T.
Xu hướng tiêu dùng xanh đã và đang góp phần thay đổi tư duy của các doanh nghiệp.
Nhiều doanh nghiệp đã cân đối giữa lợi nhuận kinh doanh nên đầu tư cho các sản phẩm thân thiện.
Với môi trường, hướng đến phát triển bền vững.
Tại Việt Nam hiện tại thì rõ ràng có thể nhận ra rằng xu hướng sản xuất và tiêu dùng xanh.
Thân thiện với môi trường đã và đang được một số doanh nghiệp đầu tư sản xuất.
Tuy nhiên trên thực tế thì việc phổ biến rộng mô hình sản xuất xanh không dễ.
Không ít doanh nghiệp đã phải từ bỏ hướng đi này do thiếu cơ chế hỗ trợ.
Cũng như vấp phải sự thờ ơ từ phía khách hàng.
Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các sản phẩm thân thiện môi trường.
Như mây tre Việt Nam hiện đã xuất khẩu sang hơn 120 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó thị trường Mỹ chiếm trên 19% thị phần và thị trường Nhật Bản cũng chiếm gần 17% thị phần.
Sản phẩm từ cây tre Việt Nam có tiềm năng lớn, nhưng kim ngạch của ngành này.
Vẫn dừng ở mức khiêm tốn trên dưới 300 triệu đô la một năm.
Và làm thế nào để nhích con số này lên cao vẫn là một bài toán khó. Đối với quá trình xuất khẩu thì chúng tôi cũng gặp một số cái khó khăn, ví dụ rào cản kỹ thuật. Thứ hai là đòi hỏi về chất lượng sản phẩm, mà trong lúc đó chúng tôi là những cái sản phẩm mây tre tại địa phương, và thứ hai nữa là vấn đề sản xuất bằng thủ công, cho nên rào cản kỹ thuật, vấn đề các cái chứng chỉ rừng, các cái nguồn gốc nguyên liệu, rồi vấn đề là đảm bảo cái vệ sinh an toàn thực phẩm cho người tiêu dùng là chúng tôi cũng gặp.
Hiện các sản phẩm thân thiện với môi trường còn gặp bất lợi trong cạnh tranh.
Do giá thường cao hơn so với các sản phẩm nhựa, ni lông.
Một kg ống hút làm từ thiên nhiên có giá bán khoảng 60 đồng.
Mức giá này cao gấp đôi so với ống hút nhựa.
Tương tự, giá tay xách làm từ tre cũng có giá cao gần gấp đôi so với giá tay xách làm từ ni lông. Cái phản hồi lớn nhất của người tiêu dùng.
Khi đã được chất lượng như thế này để chấp nhận rồi ấy.
Thì cái câu trả lời quan trọng nhất.
Cho khách hàng tiêu dùng đấy là giá cả.
Giá mà cao ở mức độ cao hơn các ống hút nhựa thông thường mấy chục lần.
Thì có thể là như một cái đầu ống hút này trên 1.000 đối với các thị trường các nước khác không vấn đề gì.
Nhưng ở Việt Nam thì lại là một câu chuyện.
Để các sản phẩm xanh có thể thay thế hoàn toàn các sản phẩm tiêu dùng từ nhựa.
Nhà nước cần đưa ra các chính sách khuyến khích sản xuất sản phẩm, dịch vụ xanh.
Phát triển những ngành nghề, lĩnh vực có áp dụng công nghệ sạch.
Đẩy mạnh xanh hóa sản xuất, hỗ trợ giá đối với các sản phẩm dịch vụ xanh.
Nhằm đẩy mạnh kích cầu tiêu dùng đối với sản phẩm này.